Sở Giáo dục và Đào tạo một số tỉnh, thành phố vừa công bố thông tin chỉ tiêu tuyển dụng viên chức ngành giáo dục năm học hai nghìn.
Việc công bố thông tin tuyển dụng này nhằm đáp ứng nhu cầu về nguồn nhân lực của ngành giáo dục trong năm học này.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh thông báo tuyển dụng 440 chỉ tiêu ở tất cả các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Cao đẳng sư phạm và nhân viên. Đáng chú ý chỉ tiêu bậc mầm non cao nhất với 185 người.
Hình thức tuyển dụng là xét tuyển có kiểm tra, sát hạch. Thời gian nhận hồ sơ xét tuyển đến ngày 31 tháng 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cũng thông báo tuyển dụng 72 chỉ tiêu để bổ sung cho các đơn vị trực thuộc sở.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ tiêu tuyển dụng của ngành giáo dục thành phố năm học 2016 2017 vào khoảng 2.500 giáo viên, nhân viên.